Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia.
Prat Sokhon đang thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chính sách của Việt Nam đó là luôn mong muốn củng cố.
Phát triển quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài với Campuchia.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, việc trao đổi đoàn thường xuyên là minh chứng cho mối quan hệ mật thiết.
gắn bó giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Nhân dân Việt Nam mong chờ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen vào thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị hai bên cần thực hiện tốt những thỏa thuận đạt được về vấn đề phân giới cắm mốc.
Thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa đầu tư, thương mại giữa hai bên, tạo điều kiện môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp.
Người dân hai nước làm ăn.
Thủ tướng vui mừng vì quan hệ hai nước gần đây phát triển hết sức tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Luôn ủng hộ nhau trên các diễn đàn khu vực.
Và quốc tế. Đặc biệt, kim ngạch thương mại song phương liên tục tăng cao.
Dự kiến năm 2018 đạt gần mục tiêu 5 tỷ đô la Mỹ một năm như lãnh đạo cấp cao hai nước đã đề ra cho năm 2018.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Campuchia cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Khẳng định chuyến thăm này tiếp tục củng cố mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Phó Thủ tướng cũng chúc mừng kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 của Việt Nam vừa kết thúc thành công tốt đẹp.
Đặc biệt là sự kiện quan trọng bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức Chủ tịch nước.
Chúc mừng những thành công của Việt Nam trong sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội, nâng cao uy tín và vị thế trên trường quốc tế.
Phó Thủ tướng khẳng định mạnh mẽ, nhân dân Campuchia không bao giờ quên công lao to lớn của Đảng, Chính phủ, quân đội và nhân dân Việt Nam.
Đã giúp đỡ Campuchia trong việc xóa bỏ chế độ diệt chủng và công cuộc tái thiết đất nước.